Cây sâm Ngọc Linh được đánh giá là một trong năm loại sâm đặc hữu có giá trị dược liệu và kinh tế cao trên thế giới.
Tuy nhiên hiện nay, cây sâm Ngọc Linh phát triển còn manh mún và nhỏ lẻ.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng về phát triển dược liệu Việt Nam phải gắn với nhu cầu thị trường.
Trước hết là đáp ứng nhu cầu trong nước và hướng tới là xuất khẩu.
Hôm nay ngày 12 tháng 6, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam phối hợp với báo Nhân dân tổ chức hội thảo Giải pháp phát triển sâm Ngọc Linh.
Nhiều năm qua, bên cạnh việc bảo tồn và phát huy giá trị cây sâm Ngọc Linh trong cộng đồng.
Hai tỉnh Quảng Nam và Kon Tum đều đặt cây sâm Ngọc Linh vào vị trí chủ lực trong các loại cây trồng.
Cần được đầu tư kinh phí lớn để định hướng phát triển.
Đến năm 2030. Riêng tỉnh Quảng Nam cũng dành hơn 3.100 tỷ đồng xây dựng quy hoạch gần 19.000 hecta rừng.
Ở bảy xã vùng cao huyện Nam Trà My thành vùng trồng sâm nguyên liệu.
Tuy nhiên, đây chỉ là những nỗ lực riêng của hai địa phương này.
Mong muốn được các chuyên gia.
Các nhà khoa học, các cơ quan quản lý, cơ quan nghiên cứu trao đổi, chia sẻ những cái bài học.
Những kinh nghiệm về công tác quản lý phát triển giống, đặc biệt là phát triển giống.
Đảm bảo chất lượng, năng suất, đồng thời tổ chức đưa khoa học kỹ thuật vào trong việc trồng sâm.
Kết hợp với các biện pháp truyền thống để nâng cao cái giá trị gia tăng.
Tại hội thảo giải pháp phát triển sâm Ngọc Linh, nhiều ý kiến và tham luận đã chỉ ra nguyên nhân.
Phát triển cây sâm manh mún và không đạt kế hoạch khoảng 46 ha đến năm 2020.
Đó là do nguồn sâm giống chủ yếu phát triển tự nhiên, kỹ thuật cấy ghép mô chưa được kiểm chứng.
Và áp dụng rộng rãi, kỹ thuật chế biến sau thu hoạch và sản phẩm dược liệu còn bỏ ngỏ.
Chưa đúng với tầm giá trị cây sâm. Người dân và doanh nghiệp chưa mạnh dạn đầu tư mở rộng diện tích.
Do chi phí lớn khoảng từ 5 tới 6 tỷ đồng trên một hectare nhưng lại lâu cho hiệu quả kinh tế.
Bên cạnh đó, thương hiệu sâm, các chế phẩm từ sâm Ngọc Linh, sâm Việt Nam chưa được biết đến rộng rãi.
Vì thế để cây sâm xứng tầm là sản phẩm quốc gia theo quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Các bộ ngành liên quan cần phải có các giải pháp để nâng tầm giá trị cây sâm. Chúng tôi trong thời gian tới sẽ đầu tư nghiên cứu và đặc biệt là các cái giải pháp về công nghệ trong cái việc mà tạo giống, rồi trong cái việc mà kỹ thuật canh tác. Thế thì trước mắt là chúng tôi phối hợp với các bộ để đưa ra được những cái sản phẩm.
Từ các tham luận và ý kiến tại hội thảo lần này sẽ góp phần đánh giá đúng thực trạng.
Định hướng phát triển cây sâm, đồng thời đề xuất các chính sách đặc thù, giải pháp thiết thực.
Để phát triển sâm Ngọc Linh, sâm Việt Nam đến năm 2030 với tổng diện tích 30.000 ha.